Thưa quý vị, sát hại một nghệ nhân cồng chiêng nổi tiếng ở Đắk Lắk, bị cáo Đỗ Quang Mạnh đã bị tuyên phạt tù chung thân.
Phiên tòa xét xử diễn ra vào sáng nay tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h 45 phút ngày 7 tháng 10 năm 2022, do xảy ra va chạm giao thông nên Đỗ Quang Mạnh và ông Y Thim đã cãi vã rồi ẩu đả lẫn nhau.
Lúc này, Mạnh dùng con dao mang sẵn trong người đâm liên tiếp ba nhát vào người ông Y Thim.
Gây án xong Mạnh bỏ trốn. Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Mạnh bị lực lượng công an bắt giữ tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Riêng ông Y Thim sau đó được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại thời điểm gây án, Mạnh vừa ra tù được 3 ngày về tội cố ý gây thương tích.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Quang Mạnh tù chung thân về tội giết người.
Trong khi đó với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Ngọc Liên Ngân, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Kon Tum.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt tù chung thân trong phiên xét xử vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến tháng 1 năm 2020, để phục vụ trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trần Ngọc Liên Ngân, nguyên là nhân viên của ngân hàng HD Bank chi nhánh Con Tum.
Đã nhiều lần đưa ra thông tin gian dối để lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người khác.
Đem đi sang nhượng hoặc vay ngân hàng lấy tiền tiêu xài.
Ngoài ra, Ngân còn lợi dụng các mối quan hệ trong giao dịch ngân hàng để tung tin là có khách cần tiền đáo hạn ngân hàng.
Rồi đưa ra một mức lãi thấp để hấp dẫn hơn, đánh vào lòng tham của người cho vay tiền.
Nhằm chiếm đoạt của năm bị hại với hơn 25 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên xảy ra một số vụ chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm và trật tự an toàn giao thông.
Làm cho cán bộ thực thi nhiệm vụ bị thương. Đây là hành vi cần phải lên án và xử lý nghiêm minh.
Khi đang tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Cách mạng Tháng 8 thuộc địa phận phường Bách Quang.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác phát hiện một nam thanh niên vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ ra tín hiệu yêu cầu dừng xe. Tuy nhiên thanh niên này không chấp hành hiệu lệnh.
phóng xe bỏ chạy và đâm khiến một cán bộ bị thương.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Đức Quang, chú thành phố Phổ Yên.
Sau đó công an thành phố Sông Công đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Quang về tội chống người thi hành công vụ. Tôi không dừng xe và tôi đã lách sang bên trái để tôi bỏ chạy. Nhưng mà sau đó thì tôi va chạm phải một chú cảnh sát giao thông và chú ấy đã ngã ra đường. Lý do là tôi sợ bị xử phạt.
Cũng với hành vi không chấp hành yêu cầu dừng xe của lực lượng công an sau khi vượt đèn đỏ.
Phạm Thanh Hải đã bị khống chế đưa về cơ quan công an.
Trước đó đối tượng Hải còn chống đối và lùi xe để hỏng xe mô tô tuần tra và máy quay phim của lực lượng công an.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Trong đó có 3 vụ xuất phát từ việc không chấp hành luật giao thông đường bộ.
Có thể thấy hành vi chống người thi hành công vụ trong thời gian qua.
Đa phần xuất phát từ việc thiếu ý thức chấp hành pháp luật của đối tượng.
Chỉ vì những lỗi vi phạm hành chính thông thường.
Tuy nhiên vì không muốn nộp phạt, các đối tượng đã tìm cách trốn tránh, bỏ chạy.
Gây ra tình huống nguy hiểm cho người thực thi công vụ và cả những người xung quanh. Chúng tôi yêu cầu các lực lượng nghiệp vụ khi mà tham gia thực hiện các công tác thì.
Để ngăn ngừa giảm thiểu tình trạng chống người thi hành công vụ.
Ngoài việc tăng cường tuyên truyền để nâng cao kiến thức, ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Bên cạnh đó cần phải xử lý nghiêm minh đối với những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Để gian đe giáo dục chung, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Bảo vệ lực lượng thực thi công vụ và bảo vệ yên bình cho cuộc sống của người dân.
sáng nay các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh thái nguyên đã xử lý nghiệp vụ công an tỉnh thái nguyên
cảnh sát bạc liêu bao gồm cảnh sát hình sự cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt kiểm tra hành chính 8 địa điểm kinh doanh.
Của công ty cổ phần kinh doanh F88, gọi tắt là công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh.
Ghi nhận tại các địa điểm kiểm tra, tổ công tác thực hiện kiểm tra các giấy tờ trong hồ sơ pháp lý.
Nội dung kinh doanh ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự, biên bản kiểm tra đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, các đơn vị còn kiểm tra việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất cho vay tiền khi nhận cầm cố tài sản.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản các hành vi vi phạm để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục tuần tra kiểm soát và phát hiện xử lý.
Thế nhưng số thanh thiếu niên a dua đua đòi vẫn cố tình chờ đến khi khuất bóng của lực lượng chức năng.
Để tụ tập biểu diễn làm siếc.
Trên đèo Hải Vân, bất kể là sớm hay tối. Hành vi này không những gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mà còn khiến cho nhiều người tham gia giao thông bất an và lo lắng.
Những vụ việc mà trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian gần đây.
Đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự gia tăng của tình trạng này.
Đoạn clip này vừa được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội khi một đôi nam nữ đầu trần.
Nẹt bô và thực hiện đổi tài ngay trên xe máy tại khúc cua tay áo của đèo Hải Vân.
Rất nhanh chóng, danh tính của đôi trẻ đã được trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp xác định.
Một tổ công tác được cử ngay ra thị trấn Lăng Cô để phối hợp cùng công an huyện Phú Lộc xác minh.
Phải rất khó khăn, cảnh sát giao thông Đà Nẵng mới truy xét và tìm đến tận nơi ở của các đối tượng.
Cảnh sát giao thông cửa ô Hiệp thành lập tổ xác minh nhanh.
Truy vết các phương tiện mà được ghi hình ở trong đoạn clip.
Qua quá trình xác minh thì xác định được là.
Phương tiện đó là ở Lăng Cô, Huế và xác định được danh tính của người điều khiển phương tiện.
Và qua đấu tranh thì người điều khiển đã.
Phương tiện đã là nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Đôi nam nữ được xác định là Nguyễn Thế Anh, 35 tuổi và Nguyễn Thị Kim Ngân, 24 tuổi.
Trước đó vào chiều 19 tháng 3, Thế Anh và vợ từ Đà Nẵng về Huế.
Qua khu vực đèo Hải Vân, thấy nhóm thanh niên tụ tập biểu diễn lạng lách trên đèo.
Nảy sinh ý định rủ vợ tham gia và đổi tài.
Vụ việc đã khiến nhiều người dân bức xúc.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thành khẩn khai báo hành vi vi phạm.

Từ đầu năm đến nay, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hơn 500 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập.
Sử dụng xe máy độ chế, lạng lách, đánh võng, biểu diễn gây nguy hiểm trên tuyến đường đèo Hải Vân.
Cá biệt những trường hợp không có giấy phép lái xe, không phanh, che biển số để đối phó với cơ quan công an.
Tất cả những trường hợp này đều bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện theo quy định.
Hiện kế hoạch của 136 của giám đốc công an thành phố thì trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp phối hợp với các lực lượng như BK02, BC06, công an quận Liên Chiểu, công an phường Hòa Hiệp Bắc.
Thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp mà thanh thiếu niên tụ tập trên tuyến đèo.
Lạng lách đánh võng, đối tượng thanh thiếu niên đi lên đèo Hải Vân.
Thì phải tập trung chú ý quan sát, đi đúng phần đường, làn đường và không có tụ tập.
Dọc cái vỉa hè, lòng lề đường là gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau khi bị xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên đèo, Nguyễn Thế Anh và vợ vẫn bị triệu tập.
Vì liên quan đến vụ hỗn chiến ngay trong đêm 19 tháng 3.
Những hành vi ngông cuồng, thiếu suy nghĩ, ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Và an ninh trật tự của một bộ phận giới trẻ chắc chắn sẽ phải chịu sự nghiêm trị trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Đang kiểm tra xác minh và kiến nghị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ.
Trước đó, Thanh tra thành phố Cần Thơ kiến nghị khởi tố liên quan tới gói thầu số 6 năm 2000.
Mua bán máy thiết bị photocopy, máy in siêu tốc, cassette TV các loại và loa cầm tay.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ làm chủ đầu tư.
Trong đó việc lắp đặt máy in siêu tốc Riso CV 3.
Không xuất xứ Trung Quốc của nhà thầu không đúng với hồ sơ trúng thầu.
Hợp đồng ký với chủ đầu tư là máy Riso CV 3030 xuất xứ Thái Lan.
Để phục vụ công tác kiểm tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ thông báo.
Tìm người bán máy, mua máy in siêu tốc Riso CV3030 xuất xứ Thái Lan trên thị trường Việt Nam vào năm hai nghìn.
Nếu tổ chức cá nhân có bán máy, mua máy in trên, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Theo địa chỉ số 71 Trần Phú, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Gặp điều tra viên Nguyễn Huỳnh Thức, số điện thoại 0693 672215 để cung cấp thông tin, hồ sơ tài liệu.
Thêm thông tin liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tiến.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Phi Trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
Giết người sau tiệc rượu, Ngụy Như Hùng trú tại huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa bị bắt tạm giam 4 tháng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan điều tra đã bắt tạm giam 3 đối tượng đến nhà chém Hùng.
Là Trần Trung Tuyền, Hồ Tam Trung và Trần Trung Thành cùng chú tại xã Hòa Sơn, huyện Krông Bông.
Cũng về tội giết người. Trước đó do mâu thuẫn trên bàn nhậu, Nguyễn Như Hùng và Trần Trung Tuyền xảy ra ẩu đả.
Tuyền đã gọi thêm Trung và Thành mang dao và thanh sắt đến đánh Hùng.
Hai bên dùng hung khí lao vào đánh chém lẫn nhau, hậu quả Hùng bị chém thương tích 18%.
Tuyền bị thương 25%. Cả bốn đối tượng tham gia hỗn chiến đều đã bị bắt giữ về tội giết người.
Ba bị cáo phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 10 năm 2021, Huỳnh Văn Bảo xảy ra mâu thuẫn và đánh anh trai của Đường Quốc Đại.
Đại cùng với Huỳnh Văn Bảo và Thái Văn Mum dùng hung khí đánh Châu Hoàng Tân khiến nạn nhân tử vong.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, ba bị cáo đã bị tuyên với các mức án cụ thể là 12 năm tù cho Đường Quốc Đại về tội giết người.
Hai bị cáo Huỳnh Văn Bảo và Thái Văn Mum cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng, mức án lần lượt là 2 năm 9 tháng tù và 2 năm tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa xét xử lưu động vụ án mua bán phụ nữ đối với hai bị cáo là Lô Thị Thường và Vi Thị Chiên, cùng chú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng, do hám lợi và lợi dụng hoàn cảnh khó khăn, thiếu hiểu biết của nạn nhân, cuối năm 2017, Thường và Chiên đã bàn bạc thống nhất tìm người đưa sang Trung Quốc để bán làm vợ lấy tiền tiêu xài.
Hai bị cáo đã đưa chị Mây cùng con nhỏ bán cho một người đàn ông Trung Quốc với giá 24 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, tòa tuyên bị cáo Lô Thị Thường 7 năm tù, Vi Thị Chiên 6 năm tù về tội mua bán phụ nữ.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm 4 đối tượng là Trần Trường Anh, Ngô Gia Quý, Bùi Xuân Tùng và Nguyễn Thanh Giang hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng dưới hình thức cho vay bốc bắt họ, hoạt động ở 11 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra bước đầu xác định từ khoảng đầu năm ngoái, nhóm đối tượng này hoạt động kinh doanh tài chính dưới hình thức cho vay bốc bắt họ, lãi suất cao theo tỷ lệ 10 ăn 8, cắt lãi trước, trả trong vòng 50 ngày, mức lãi cho vay từ 146 đến 182% một năm.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định, căn cứ lời khai và các giấy tờ tài liệu thu giữ được.
Ban đầu, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm ngoái đến tháng 3 năm nay, nhóm đối tượng này đã cho nhiều khách vay lên đến tiền tỷ.
Chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an phường 5 thành phố Vĩnh Long đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn tiền tại một khu đất trống thuộc khóm 1 phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 10 người có liên quan, thu giữ 40 lá bài, 3 bộ bài tây chưa qua sử dụng, tiền tại nơi đánh bạc là 4 triệu 600 nghìn đồng và gần 35 triệu đồng trên người các con bạc. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Thanh Phong trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam. Đêm 26 tháng 2, Phong điều khiển xe máy đi từ thành phố Long Xuyên vào huyện Thoại Sơn tìm tài sản để lấy trộm. Khi đến khu vực ấp Bắc Thạnh, thấy xe máy không người trông coi, Phong lẻn vào bẻ khóa xe máy dẫn ra ngoài.

Tin từ hạt Kiểm lâm huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, đơn vị vừa nhận được tin báo của lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng chốt Suối Nhung phát hiện một con voi rừng xâm nhập vào gần khu vực dân cư.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều loại cây trồng của người dân tại khoảnh 3 và khoảnh 4 tiểu khu 363 và khoảnh 7 tiểu khu 362 thuộc Ban Quản lý rừng Kinh tế Suối Nhung bị voi quật gãy, một chòi rẫy của người dân cũng bị voi phá hỏng.
Trong vòng 5 năm qua, ít nhất 3 lần voi rừng xuất hiện ở ấp Thạch Màng, phá hoại mùa màng, cây trồng.
Hạt Kiểm lâm huyện đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã có rừng, các đơn vị chủ rừng đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến, hướng dẫn người dân trên địa bàn thực hiện các biện pháp tránh xung đột giữa người và động vật rừng.
Người dân cần cảnh giác đề phòng voi xuất hiện trở lại trong những ngày tới để đảm bảo không bị ảnh hưởng tới tính mạng và tài sản.